Trước những diễn biến đang xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ, Liên minh cầm quyền cũng như phe đối lập ở Đức đã kêu gọi ngừng đàm phán về việc gia nhập Liên minh châu Âu EU đối với nước này.
Từ Berlin, chính phủ Đức coi những diễn biến ở Thổ Nhĩ Kỳ với sự quan ngại sâu sắc và đang có nhiều tiếng nói yêu cầu đình chỉ các cuộc đàm phán về gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ, vốn được khởi động từ năm 2000.
Chuyên gia về chính sách đối ngoại và quốc phòng thuộc nhóm nghị sĩ Đảng Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo cho rằng các cuộc đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ về các chủ đề như nhà nước pháp quyền và tự do đã không còn ý nghĩa, đồng thời đề nghị Thủ tướng Đức Angela Merkel phải thể hiện thái độ rõ ràng với Thổ Nhĩ Kỳ.
Một cuộc thăm dò dư luận do Viện Emit tiến hành cũng cho biết có tới 75% số người Đức được hỏi ủng hộ ngừng đàm phán giữa EU với Thổ Nhĩ Kỳ.